Một phụ nữ người Lào đã bị lực lượng chức năng Việt Nam bắt quả tang khi đang vận chuyển một bịch ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy đá qua cửa khẩu quốc tế Bờ Y.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng đã phát hiện đối tượng Nang Si Súp La, 37 tuổi.
Ở tỉnh Atapu, Lào đang vận chuyển một bịch ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá nặng khoảng 1 kg.
Hiện lực lượng chức năng đã bản giao đối tượng tăng vật về đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Bờ Y để điều tra làm rõ vụ việc.